Bán trung bình của một cửa hàng trước đây khoảng 15 đơn hàng một ngày, thì nay đã tăng lên hơn 30 đơn hàng một ngày. Các thiết bị được quảng cáo là tiết kiệm điện được bán online, giá thành đa dạng, từ vài chục nghìn đồng cho tới khoảng hơn 500.000 đồng một sản phẩm, kích thước nhỏ gọn, sử dụng đơn giản, chỉ cần cắm vào ổ điện và máy sẽ tự hoạt động.
Tuy nhiên, thiết bị này không giúp điện năng tiêu thụ giảm đi, phản hồi với bên bán, sản phẩm không được hoàn trả lại.
Giá bán các loại thép xây dựng trên thị trường cả nước bắt đầu tăng giá. Đây là đợt tăng giá đầu tiên kể từ đầu năm đến nay. Nguyên nhân do giá nguyên liệu thép trên thế giới tăng cao.
Các loại thép xây dựng tăng cao, thép cuộn 8 mm sẽ tăng lên 14,83 triệu đồng một tấn, thép cây vằn 10 mm SD 390 lên 14,995 triệu đồng một tấn. Đây mới chỉ là giá niêm yết, chưa bao gồm phí vận chuyển. Giá thép của nhiều công ty trên thị trường đồng loạt có mức tăng tương ứng.
Nhóm Ngân hàng Thế giới và Chính phủ Úc vừa thống nhất mở rộng hợp tác chiến lược tại Việt Nam với khoản hỗ trợ bổ sung trị giá 5 triệu đô la Úc nhằm hỗ trợ Việt Nam phục hồi kinh tế và cứu trợ người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19. Khoản hỗ trợ 5 triệu đô la Úc được nhóm Ngân hàng Thế giới quản lý nhằm hỗ trợ Việt.
Nam phục hồi kinh tế, giảm thiểu các cú sốc từ bên ngoài. Hoạt động này là một phần của cam kết 10,5 triệu đô la Úc từ chính phủ Úc cho nỗ lực phục hồi sau COVID-19 của Việt Nam, đã được Đại sứ Úc thảo luận với Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư. Nhiều doanh nghiệp ô tô tại Thái Lan và Indonesia đã đề xuất với chính phủ các nước này những giải pháp để đẩy mạnh xuất khẩu ô tô do tiêu thụ nội địa thấp, khiến các doanh nghiệp phải tìm cách đẩy mạnh xuất khẩu.
Việt Nam đang trở thành thị trường nhập khẩu ô tô lớn của Thái Lan và Indonesia.
Chỉ cần chính phủ hai nước này bật đèn xanh, ô tô sẵn sàng đại hạ giá khi xuất khẩu sang Việt Nam, chấp nhận chịu lỗ để chiếm lĩnh thị trường.
Tính đến tháng 5, doanh số bán ô tô nhập khẩu tại Việt Nam đạt hơn 31 chiếc, nhập khẩu hơn 28 chiếc.
Trong dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, Bộ Công an đề xuất người điều khiển xe trên 125 cc phải thi bằng lái hạng A.
Bộ Công an chia giấy phép lái xe thành 17 hạng.
Vì 13 hạng như hiện nay, giấy phép lái xe hạng A1 sẽ chỉ được điều khiển xe từ 125 phân khối trở xuống.
Còn giấy phép lái xe hạng A sẽ dành cho xe mô tô, xe máy trên 125 phân khối.
Theo yêu cầu của Trung Quốc, tất cả các phương tiện vận tải của Việt Nam nhập cảnh Trung Quốc phải mua bảo hiểm phương tiện với giá 86 tệ, khoảng 300.000 đồng một xe trong 7 ngày.
Chính sách mua bảo hiểm áp dụng tại tất cả các cửa khẩu và trước mắt triển khai ở cửa khẩu Pò Trài, Bằng Tường, Trung Quốc.
trong khi đó phía việt nam cũng đang nghiên cứu có thể
Phía Việt Nam cũng đang nghiên cứu có thể xem xét áp dụng một chính sách tương tự, tức xe hàng Trung Quốc và Việt Nam cũng phải mua bảo hiểm phương tiện.
Bộ Công Thương đã yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN phải rà soát, phúc tra với khách hàng có lượng điện sử dụng tăng từ 30% trở lên.
EVN cũng khẳng định sẽ sớm trình chính phủ sửa biểu giá điện mới vào quý 3 năm 2020.
Bộ Công Thương yêu cầu EVN chỉ đạo các đơn vị thực hiện nghiêm chỉnh việc kiểm tra và phúc tra.
Nếu phát hiện có sai phạm thì phải hiệu chỉnh hóa đơn trước khi phát hành.
Hoặc truy thu, thoái hoàn hóa đơn tiền điện cho khách hàng.
Với những trường hợp thắc mắc, các công ty điện lực phải trực tiếp xem xét giải quyết và cung cấp đầy đủ thông tin xử lý.
Trợ giá xe buýt tăng theo từng năm nhưng lượng hành khách ngày càng ít.
Thế nhưng nếu bỏ trợ giá, thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ phải đối mặt với nguy cơ mất đi loại hình giao thông công cộng chủ lực.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa đề xuất trợ giá xe buýt năm 2020 là hơn 1.300 tỷ đồng, tăng hơn 161 tỷ đồng so với dự toán được giao.
Theo Sở Giao thông Vận tải, nếu dự toán mới không được phê duyệt thì có thể xe buýt sẽ phải ngưng hoạt động do lượng hành khách ngày càng có xu hướng giảm mạnh.
Mức trợ giá đối với xe buýt tăng đều theo từng năm, tính đến năm 2018 đã tăng lên 1.000 tỷ đồng, nhưng ít người sử dụng và doanh nghiệp phục vụ kém.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày.
Từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.